ô nhiễm không khí khiến bảy triệu người thiệt mạng mỗi năm

Quy định. Đấy là những nguyên nhân mà trực tiếp gây ra tai nạn giao thông so với mà được qua phân tích số liệu năm nay. Dạ vâng thưa ông.

Hết tại các quốc gia nghèo ở châu Á và châu Phi. Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Hà Nội đón gần 320.000 lượt khách, đem lại doanh thu hơn 900 tỷ đồng. Các điểm tham quan có nhiều hoạt động văn hóa, vui chơi giải trí được đầu tư công phu đã đáp ứng được nhu cầu của du khách và người dân trong dịp nghỉ lễ. Theo thống kê của Sở Du lịch Hà Nội, trong 4 ngày nghỉ lễ, khách du lịch đến Hà Nội tăng khá so với cùng kỳ năm 2017. Tổng lượng khách du lịch đến Hà Nội ước đạt hơn 317.000 lượt khách.
Tăng gần 10% so với cùng kỳ.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội tăng 20% so với cùng kỳ.
Còn khách du lịch nội địa tăng 7%.
Tổng doanh thu từ du lịch ước đạt 904 tỷ đồng, tăng 8% so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị, cách đây ít giờ đồng hồ, Festival Huế 2018 đã chính thức khép lại.
Sau 6 ngày diễn ra hàng trăm sự kiện lớn nhỏ.
Lễ bế mạc được tổ chức ấn tượng tại sân khấu quảng trường Ngọ Môn.
Trong sự ngậm ngùi luyến tiếc của người dân thành phố và du khách thập phương.
Tại lễ bế mạc, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế cho rằng.
Festival Huế là một sự kiện lớn.
Không chỉ góp phần phát triển du lịch thành phố.
Mà còn quảng bá hình ảnh con người cũng như thành phố Huế đến với bạn bè Nam Châu.
Đặc biệt, lễ hội lần này với vô vàn những sự kiện quan trọng.
Nhằm mục đích tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống.
Tạo diện mạo mới, sức sống mới.
Khẳng định vị thế Huế là thành phố du lịch.
Xứng tầm là một trong những trung tâm văn hóa đặc sắc của Việt Nam.

Cảm ơn tất cả bà con nhân dân đã ủng hộ và đã tham dự nhiệt thành với festival này. Với chủ đề Huế, khúc hát ân tình, chương trình nghệ thuật đêm bế mạc được dàn dựng công phu với hơn 400 nghệ sĩ.
Với những tiết mục văn hóa văn nghệ vô cùng đặc sắc.
Đặc biệt, với sự đan xen giữa truyền thống và hiện đại.
Các tiết mục đã góp phần tạo nên một bữa đại tiệc âm nhạc lãng mạn.
Khiến người xem cảm thấy nuối tiếc khi phải chia tay Festival Huế 2018 sau đêm nay.
Đến với Festival Huế 2018, chúng tôi đã gửi gắm rất nhiều tiết mục hay.
Và quả thật là rất buồn khi mà festival chính thức khép lại.
Khi về nước, tôi sẽ rất nhớ Huế, nhớ đến đất nước các bạn.
Thời gian ở đây sẽ là những kỷ niệm đẹp với chúng tôi.
A little piece of our culture. Năm nay Festival Huế tổ chức nhiều lễ hội.
Phong phú hơn những năm trước.
Thu hút được nhiều du khách cũng như là người dân Huế.
Cũng cảm thấy.
Có một chút gì đó luyến tiếc khi chỉ còn vài phút nữa thôi thì nó sẽ bế mạc chương trình này.
Có thể nói, sự thành công của Festival Huế 2018 tiếp tục là một bước đệm.
Để đưa Huế phát triển lên một tầm cao mới.
Và đó cũng là phần thưởng xứng đáng cho những nỗ lực không biết mệt mỏi.
Của người dân và chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong việc vun đắp, tạo đà để Huế ngày một phồn thịnh hơn nữa.
Và có lẽ sau đêm nay, hình ảnh của Huế, hình ảnh của đêm bế mạc.
Sẽ còn lắng đọng mãi trong cảm xúc của mỗi người.
Để mỗi khi nhớ về Huế.
Là chúng ta lại thấy da diết.